Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa chủ trì phối hợp bắt giữ một đối tượng vận chuyển 3.000 viên ma túy tổng hợp, 0,1 kg ma túy dạng đá, 5 gam heroin từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo về bến xe nước ngầm Hà Nội.
Vào hồi 12 h 15 phút ngày năm tháng 8, tại luồng xuất nhập cảnh cửa khẩu đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cầu Treo phát hiện bắt quả tang đối tượng Mai Đình Dương.
Sinh năm 1990, quê xã Nga Trường, huyện Nga Sơn, Thanh Hóa, đi nhờ trên chiếc xe biển kiểm soát UN 8406 có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét trên người và hành lý của đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện 15 túi ly lông màu xanh, bên trong chứa 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Kg ma túy dạng đá, 5 g heroin.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người ở thị trấn Lạc Giao, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào.
Về bến xe nước ngầm Hà Nội để lấy 20 triệu đồng tiền công.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.